Đạt được nhiều kết quả tích cực, tạo môi trường ổn định thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Và thực hiện các giải pháp phục hồi, ổn định kinh tế, thu hút đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Đây chính là kết quả được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2015.
Và triển khai chương trình công tác năm 2016 do Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức.
Cụ thể năm 2015, toàn tỉnh đã phá được hơn 500 vụ tội phạm về trật tự xã hội.
Bắt và vận động đầu thú 176 đối tượng có quyết định truy nã, phát hiện xử lý 8 vụ 12 đối tượng.
Có hành vi tham nhũng gây thiệt hại trên 42 tỷ đồng.
Với tội phạm ma túy, năm 2015, toàn tỉnh đã phát hiện bắt giữ 182 vụ.
Tám đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khởi tố 156 vụ, 183 bị can, xử lý 20 vụ, 137 đối tượng.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã tặng kỷ niệm chương, cờ thi đua và bằng khen cho 10 tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng cờ thi đua cho 3 tập thể dẫn đầu và bằng khen cho 15 tập thể.
10 cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2019.
Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bị bắt là Cao Văn Hiệp và Triệu Nhi Thịnh, đều trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Trước đó tại một quán karaoke ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường, Hiệp Thịnh.
Và một số người bạn, trong đó có Bùi Văn Hùng, trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đang hát karaoke thì nảy sinh mâu thuẫn.
Thịnh và Hiệp đã dùng tay và then cửa đánh đập nhiều nhát vào đầu của Hùng.
Khiến Hùng bị thương, tổn hại 8% sức khỏe.
Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Phạm Tuấn Khanh, chú tại xã Tân Thành A, huyện Tân Hồng về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 16 tháng 10 năm 2015, đối tượng Phạm Tuấn Khanh vào tiệm vàng Kim Hoa.
Do bà Đỗ Thị Hoa, chú tại thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng làm chủ.
Lợi dụng sự sơ hở của bà Hoa, Khanh đã cướp hai sợi dây chuyền với tổng trọng lượng là 7 chỉ vàng.
K trị giá trên 19 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hồng Ngự đã bắt được đối tượng Khanh, tạm giam 3 tháng.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, là thị trấn cửa ngõ phía đông huyện miền núi Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Những năm gần đây, thị trấn Hai Riêng đã có những bước phát triển nhanh về kinh tế, văn hóa xã hội.
Trở thành một thị tứ sầm uất, năng động và bình yên.
Để góp phần làm nên thay đổi ấy, có sự đóng góp không nhỏ của các tổ chức quần chúng.
Làm công tác giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Đó chính là nỗ lực của lực lượng bảo vệ dân phố.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Phú Yên.
Đêm, phố núi mở sương, thị trấn Hai Riêng chìm trong tĩnh lặng.
Đó cũng là lúc ban bảo vệ dân phố phối hợp cùng với lực lượng công an thị trấn lên đường.
Làm nhiệm vụ tuần tra, mặc cho thời tiết se lạnh của núi rừng.
Bước chân của các anh vẫn vững vàng, thầm lặng trong đêm tối.
Góp phần mang lại sự ấm áp, bình yên cho từng nẻo đường, góc phố.
Từ cái nhận thức nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự là nhiệm vụ của toàn dân.
Là trách nhiệm của công dân.
Tôi cùng đồng chí đồng đội của tôi thấy rất hạnh phúc và tự hào.
Vì đã đóng góp một chút công sức nhỏ bé của mình.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Để làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Những năm gần đây, Ban bảo vệ dân phố Hai Riêng đã phối hợp với lực lượng công an thị trấn.
Triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Cùng với việc đẩy mạnh thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân chấp hành chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Lực lượng bảo vệ dân phố thị trấn còn phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Thực hiện tốt các mô hình phòng chống tội phạm.
Nhất là mô hình quản lý giáo dục trẻ em làm trái pháp luật tại cộng đồng dân cư.
Từ đó đã giúp đỡ cảm hóa 25 em tiến bộ.
Với những kết quả đó đã góp phần giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Được nhân dân đồng tình, ủng hộ, tin yêu.
Khi có những cái hiện tượng nào trộm cắp hoặc là gây gổ đánh nhau.
Chỉ cần là một cú điện thoại khoảng 5 phút là lực lượng dân phòng và công an khu vực.
Đến gọi là trực tiếp gọi là giải quyết ngay. Đối với người dân là chúng tôi rất an tâm.
Không chỉ làm tốt công tác phòng ngừa, Ban bảo vệ dân phố thị trấn Hai Riêng.
Còn phối hợp với lực lượng công an cơ sở chủ động nắm chắc tình hình.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thông qua cơ sở, lực lượng bảo vệ dân phố đã cung cấp cho lực lượng công an.
Hàng trăm thông tin có giá trị, kịp thời bảo vệ hiện trường.
Giải quyết hàng chục vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Nhờ vậy, nhiều vụ việc đã nhanh chóng được điều tra làm rõ.
Tinh thần là trách nhiệm vì người dân phục vụ.
Có những tình huống xảy ra là đột xuất bất ngờ.
Ở những cái địa điểm nó xa, khó khăn về vấn đề.
Nhưng mà khi được huy động thì anh em hết sức nhiệt tình.
Trong năm vừa qua, lực lượng bảo vệ dân phố thị trấn Hai Riêng.
Đã đạt được nhiều thành tích đáng kể.
Cũng được cấp ủy chính quyền địa phương khen thưởng.
An ninh trật tự được giữ vững là yếu tố quan trọng.
Để mỗi địa phương phát triển bền vững.
Với thị trấn Hải Dương có được sự phát triển như hôm nay.
Chính là kết quả của sự tận tụy, thầm lặng.
Có công sức của lực lượng bảo vệ dân phố.
Những người đã và đang ngày đêm âm thầm bảo vệ.
Góp phần giữ gìn nhịp sống bình yên trên phố núi này.
Tiếp theo là thông tin về bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển pháo nổ.
Tại Cao Bằng và Hà Tĩnh mà phóng viên chúng tôi vừa cung cấp.
Tại khu vực mốc 640 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang.
Phối hợp với Chi cục Hải quan và Công an huyện Hà Quảng.
Đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Lương Minh Vương.
Trú tại huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Đang vận chuyển trái phép 300 kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất và Việt Nam tiêu thụ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt giữ đối tượng cùng tăng vật.
Để đưa về đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang.
Cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ xe taxi.
Mang biển kiểm soát 38A 01790 do Nguyễn Mạnh Hùng ở thành phố Hà Tĩnh điều khiển.
Cùng ngồi trên xe có Nguyễn Thị Tình ở huyện Cẩm Xuyên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 52 hộp pháo các loại có trọng lượng trên 92 kg.
Đây là số pháo được Nguyễn Thị Tình mua của một người đàn ông ở Thanh Chương, Nghệ An.
Sau đó Tình thuê Hùng trở từ huyện Thanh Chương về Kỳ Anh để tiêu thụ.
Bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vào mỗi dịp cuối năm, đặc biệt là thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Tình hình buôn lậu luôn có dấu hiệu gia tăng với nhiều thủ đoạn mới hết sức tinh vi, khó lường.
Đứng trước thực trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã triển khai nhiều phương án để đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Cùng mật phục với các chiến sĩ đồn biên phòng quốc tế Lao Bảo mới thấy hết sự tinh vi của các đối tượng buôn lậu.
Sau khi đưa hàng qua sông Sepol, hàng hóa được xé lẻ, vận chuyển trong đêm khuya.
Nhằm qua mặt lực lượng chức năng. Đây là một trong những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng buôn lậu thực hiện trong thời gian gần đây.
Chúng tôi bố trí thành nhiều.
Cái bộ phận, những cái tổ đội, nếu ví dụ như trước đây chúng tôi nói đi tuần, chúng tôi chỉ bố trí một đội hình.
Nhưng bây giờ thì chúng tôi bố trí thành nhiều cái đội hình.
Trước đây là chúng tôi mật phục ở những cái địa điểm mà phải nói rằng là các đối tượng buôn lậu hay vận chuyển hàng sang.
Nhưng bây giờ chúng tôi không bố trí một cái bất kỳ một cái cố định nào.
Không chỉ trên tuyến đường sông, ở đường bộ cũng hết sức phức tạp.
Hàng hóa được các đối tượng cất giấu trong những chiếc xe khách như thế này.
Hai bên hông xe, dưới gầm xe.
Trên trần xe. Mặc dù số lượng hàng hóa không nhiều, nhưng các đối tượng buôn lậu rất tinh vi để trốn tránh lực lượng chức năng.
Trước tính chất phức tạp của tình hình buôn lậu trong dịp cuối năm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã triển khai đợt cao điểm chống buôn lậu trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Trong đợt cao điểm này thì chúng tôi huy động những lực lượng phương tiện của tất cả các đơn vị.
Chúng tôi tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cơ bản, đặc biệt là coi trọng các biện pháp nghiệp vụ về trinh sát, tăng cường phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, với các lực lượng trong vấn đề tuyên truyền quần chúng nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng như công an, hải quan, quản lý thị trường.
Quá trình đấu tranh phòng chống buôn lậu là gắn với công tác bảo vệ nội bộ và gắn với quá trình xử lý phải đảm bảo nghiêm minh và đúng quy định của pháp luật.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới sẽ còn nhiều phức tạp.
Ngoài lực lượng biên phòng, các lực lượng chống buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp, biện pháp cứng rắn hơn.
Có như vậy, tình hình buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị mới có thể đạt được hiệu quả cao.